Trước những diễn biến mới nhất của dịch bệnh COVID-19, thì Bộ Công Thương vừa ban hành chỉ thị số 06.
Về việc tiếp tục thực hiện các giải pháp phòng chống dịch và tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh của ngành công thương.
Theo đó, các mặt hàng đầu vào cho sản xuất của doanh nghiệp do nhà nước định giá như giá xăng dầu, giá điện.
Sẽ chưa thực hiện việc điều chỉnh tăng giá quý I và quý II năm 2020 nhằm tạo thuận lợi, thúc đẩy sản xuất kinh doanh mùa dịch.
Cục Điều tiết Điện lực, Vụ Thị trường trong nước sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm trong vấn đề này.